Sau hơn 10 năm được UNESCO ghi danh là di sản văn hóa phi vật thể cần được bảo vệ khẩn cấp.
Ca trù Hà Nội đã lớn mạnh cả về số lượng, chất lượng và thành phố đang định hình là địa phương chuẩn mực về hát ca trù.
Nếu so với thời điểm ca trù được UNESCO vinh danh, Hà Nội hiện đã vượt trội cả về số lượng các câu lạc bộ.
Cũng như các đào nương, kép đàn ca trù.
Nhiều nhà nghiên cứu âm nhạc và những người tâm huyết với ca trù đề xuất Hà Nội tổ chức đào tạo.
Để thủ đô trở thành chuẩn mực về hát ca trù.
Đề xuất này đã được thành phố Hà Nội tán thành và khẳng định sẽ tìm nhiều giải pháp để thực hiện tốt vấn đề này.